Tỉnh Bình Phước đã long trọng tổ chức họp mặt kỷ niệm 40 năm chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam.
Và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng ngày bảy tháng 1 năm 1979, ngày bảy tháng 1 năm hai nghìn.
Tại buổi họp mặt, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống anh hùng của lực lượng vũ trang và nhân dân ta.
Trong cuộc chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam và cùng quân dân Campuchia đánh đổ chế độ diệt chủng.
Quân đội và nhân dân hai nước đã kề vai sát cánh, đồng cam cộng khổ, hiệp đồng tác chiến, bảo vệ vững chắc chủ quyền độc lập tự do của hai dân tộc.
Hiện nay quan hệ đối ngoại giữa Bình Phước với các tỉnh giáp biên Campuchia đang ngày càng phát triển bền chặt.
Bình Phước hiện có 4 dự án đầu tư trong lĩnh vực cao su và điều tại Campuchia với tổng số vốn trên 148 triệu đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, hai bên cũng phối hợp chặt chẽ trong công tác tìm kiếm, quy tập hài cốt liệt sĩ quân tình nguyện Việt Nam hy sinh.
Trong thời kỳ làm nhiệm vụ quốc tế cao cả.